Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho biết sẽ kiến nghị tăng dự trữ xăng dầu quốc gia.
Ngoài ra, nếu giá xăng tiếp tục tăng thì có thể tính đến việc giảm thêm thuế phí.
Sáng ngày 16 tháng 3, Ủy ban Thường vụ Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Đây là lần đầu tiên ông Nguyễn Hồng Diên trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội kể từ khi nhậm chức vào tháng 4 năm 2021.
Buổi chất vấn được kết nối trực tuyến để đại biểu Quốc hội ở 63 đoàn có thể đặt câu hỏi.
Ngay từ lúc mở đầu, nhiều đại biểu đặt câu hỏi về sản xuất cung ứng, điều hành giá xăng dầu.
Giá mặt hàng này tăng kỷ lục trong những ngày qua, ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống.
Đại biểu Điều Huỳnh Sang ở Bình Phước đặt câu hỏi, xăng dầu là mặt hàng quan trọng, chiến lược.
Vấn đề dự trữ được thực hiện ra sao? Sắp tới, Bộ Công Thương có kiến nghị tăng dự trữ hay không?
Trả lời, Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên đồng tình và cho biết sẽ tham mưu cấp có thẩm quyền.
Nâng mức dự trữ xăng dầu quốc gia dự phòng lên.
Ông tiết lộ, thời gian dự trữ dự phòng xăng dầu hiện nay không lớn, chỉ khoảng 5 đến 7 ngày.
Thay vì dự trữ bằng tiền thì sắp tới có thể dự trữ hàng hóa.
Ông Diên cũng cho rằng cần đẩy mạnh năng lực sản xuất xăng dầu của doanh nghiệp trong nước.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa khai thác, vừa lọc hóa, ví dụ như lọc hóa dầu Bình Sơn.
Nhưng công suất chỉ khoảng 6,5 triệu thùng một năm.
Bộ Công Thương cũng sẽ phối hợp với các bên để lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Giữ cam kết ban đầu cung cấp 35 40% lượng xăng dầu trong nước như hiện tại.
Đại biểu Trần Quốc Tuấn ở Trà Vinh và đại biểu Nguyễn Đại Thắng ở Hưng Yên.
Chất vấn về tình hình nguồn cung xăng dầu, giá dầu thế giới tăng cao.
Khiến doanh nghiệp, đại lý không có chiết khấu, dẫn đến tình trạng găm hàng, treo biển hết xăng.
Đặc biệt, giá xăng tăng cao nhất lịch sử làm ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Trả lời, người đứng đầu ngành công thương cho biết.
Giá xăng dầu thế giới tăng đột biến do đứt gãy nguồn cung ở các nước có sản lượng dầu thô lớn.
Điều này làm thị trường xăng dầu thế giới đảo lộn trong thời gian qua.
Ông nói, trong khi đó, nước ta cũng đang gặp khó khăn do nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Giảm công suất đột ngột xuống 80%, thậm chí có lúc chỉ 55%.
Ngay từ tháng 1, Bộ đã tham mưu cho chính phủ.
Các doanh nghiệp đầu mối nhập đủ sản lượng do nhà máy Nghi Sơn thiếu hụt để đảm bảo nguồn cung.
Theo đó, đến giữa tháng 2, Việt Nam đảm bảo đủ nguồn cung hết tháng 3 nhờ lượng hàng tồn.
Và nhập khẩu bổ sung từ mười năm tháng 3 với khoảng 3 triệu mét khối xăng.
Hiện tại, bình quân nhu cầu xăng dầu trong nước chỉ khoảng 1,3 triệu mét khối một tháng.
Bộ cũng chỉ đạo các doanh nghiệp nhập khẩu tháng 3 gấp hai lần bình thường từ 1 triệu mét khối trở lên.
Do đó, ông Diên cam kết nguồn cung sẽ không lúc nào thiếu.
Trả lời chất vấn về tranh lệch biên độ tăng giá trong nước.
Chênh lệch với đà tăng thế giới của đại biểu Trần Văn Sáu ở Đồng Tháp.
Bộ trưởng Công Thương cho biết giá xăng dầu trong nước có biên độ giao động thấp hơn thế giới.
Do Liên Bộ Công Thương Tài chính sử dụng linh hoạt quỹ bình ổn xăng dầu.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho biết, thời gian qua đã thực hiện điều hành giá 10 ngày một lần.
Trong khi biên độ tăng giá thế giới rất lớn, từ 40 đến 60.
Thì tại Việt Nam chỉ 29 44%, nghĩa là tiệm cận mức thấp nhất của thế giới.
Quỹ bình ổn đã trích ra 500 tới 1.500 đồng một lít.
Và sắp tới sẽ giảm thuế bảo vệ môi trường, giảm giá xăng dầu.
Về công tác thanh kiểm tra, Bộ cho biết hiện có 17 cửa hàng bán lẻ.
Lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra 16.800 cửa hàng.
Kết quả, số vi phạm rất ít, chỉ 211 cửa hàng.
Một số đóng cửa vì lý do thiếu nguồn cung từ nhà máy Nghi Sơn.
Theo Bộ trưởng, nếu giá thế giới tiếp tục tăng thì phải tính giảm thêm các công cụ thuế phí khác.
Và kết hợp các chính sách an ninh xã hội.
Ngoài ra, bình ổn giá xăng dầu có thể được xem xét thay đổi cơ chế huy động tiền.
Tăng quỹ lên, tuân thủ quy luật thị trường.
Tuy nhiên, ông Diên không loại trừ khả năng tạo nguồn cho quỹ từ ngân sách.
Đại biểu Trần Văn Tuấn ở Bắc Giang và đại biểu Nguyễn Thị Kim Bé ở Kiên Giang.
Đã chất vấn về vai trò của các nhà máy lọc hóa dầu trong nước.
Và điểm nội tại của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn khi phải cắt giảm xuống 80%.
Thậm chí là 55%, không có kinh phí nhập khẩu.
Bộ trưởng Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho biết.
Thời điểm nhiều năm trước trong nước không có nhà máy lọc hóa dầu nào.
Nhưng Việt Nam vẫn không thiếu xăng dầu.
Hiện nay, Việt Nam có hai nhà máy lọc hóa dầu là Nghi Sơn và nhà máy lọc hóa dầu Bình Sơn.
Nhà máy lọc hóa dầu Bình Sơn do Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Đầu tư sản xuất ổn định cung ứng nội địa khoảng 30.
Ông nói, còn nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn là liên doanh với các đối tác nước ngoài.
Vấn đề nội tại giữa các bên chủ yếu là tài chính. PVN là một bên tham gia trong liên doanh này.
Hiện PVN là ủy ban quản lý vốn nhà nước.
Đang phối hợp để hai liên doanh còn lại cam kết cung ứng đủ nguồn cung ra thị trường trong nước.
Thêm nữa, theo Bộ trưởng, nguyên liệu đầu vào của nhà máy này là nhập dầu thô của Kuwait.
Nhưng trong bối cảnh giá thế giới tăng cao nên đơn vị này khó khăn về tài chính.
Nếu Nghi Sơn cam kết hoạt động đủ công suất và cung ứng đủ nguồn cung.
Thì Bộ Công Thương sẽ dừng kế hoạch nhập khẩu xăng dầu.
Đại biểu Phạm Văn Hòa ở Đồng Tháp đã đặt vấn đề có hay không tình trạng găm hàng từ thương nhân, phân phối và doanh nghiệp đầu mối thay vì các đại lý nhỏ lẻ.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho biết, qua thanh tra, có 211 cửa hàng bán lẻ có hiện tượng đóng cửa do sự cố kỹ thuật.
Một số đóng cửa do không có nguồn cung, truy cho cùng là nhận từ nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Do đó, Bộ đã chỉ đạo kịp thời doanh nghiệp khác chia sẻ nguồn cung nhập từ nhà máy lọc dầu Nghi Sơn.
Ông nhấn mạnh, hiện Bộ đang thanh tra 33 doanh nghiệp nhập khẩu xăng dầu, chưa có kết quả đầy đủ nên chưa thể báo cáo cụ thể.
Doanh nghiệp nào vi phạm sẽ xử lý theo quy định, rút giấy phép, đình chỉ kinh doanh.
Theo Bộ Công Thương, so với đầu năm, giá xăng dầu thế giới biến động tăng từ 44 đến 60%, nhưng giá xăng dầu trong nước chỉ tăng từ 24 đến 40%.
Trong báo cáo gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội phục vụ phiên chất vấn ngày 16 tháng 3.
Bộ Công Thương cho biết.
Kể từ khi điều hành giá xăng dầu đầu năm 2022 đến ngày 11 tháng 3 đã có 6 kỳ tăng giá.
Theo đó, so với đầu năm đến nay, mặt hàng này tăng từ 4.625 đến 7.030 đồng một lít một kg tùy loại xăng dầu, tương đương tăng từ 24,91% đến 39,56%.
Theo Bộ Công Thương, nhằm hỗ trợ cho đời sống, sản xuất và kinh doanh của doanh nghiệp.
còn nhiều khó khăn do tác động của đại dịch covid mười chín trong thời gian vừa qua

nên bộ công thương tài chính đã liên lạc với bộ công thương
Sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu với mức chi từ 100 đến 1.500 đồng một lít.
Tùy loại nhằm giữ ổn định giá xăng dầu trong nước.
Trong đó, điều chỉnh giá xăng dầu trong nước phù hợp với diễn biến của giá xăng dầu thế giới.
Nhưng mức tăng thấp hơn mức tăng của giá xăng dầu thế giới.
Cụ thể, giá bình quân một số mặt hàng thành phẩm xăng dầu thế giới.
Giao dịch trên thị trường Singapore dùng để tính giá cơ sở kỳ điều hành ngày 11 tháng 3 năm 2022.
So với đầu năm 2022, biến động tăng từ 44,01 đến 60,.
Nhưng giá xăng dầu trong nước kỳ điều hành ngày 11 tháng 3 so với đầu năm 2022.
Chỉ tăng từ 24,91% đến.
39,56%. Báo cáo của Bộ Công Thương cho biết, việc điều hành giá xăng dầu thông qua sử dụng công cụ bình ổn giá.
Nhằm góp phần đảm bảo thực hiện mục tiêu kiểm soát lạm phát và bình ổn thị trường ngay từ đầu năm 2022.
Hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong quá trình phục hồi sản xuất, lao động, kinh doanh.
Liên quan đến kế hoạch cung ứng xăng dầu, theo báo cáo của Bộ Công Thương.
Hiện nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn chưa có kế hoạch giao hàng cho các thương nhân đầu mối kinh doanh vào tháng 4 và tháng 5.
Đặc biệt sau tháng 5 cũng chưa rõ về khả năng duy trì sản xuất của nhà máy.
Tuy nhiên, theo Bộ Công Thương, tồn kho từ tháng 2 năm 2022 chuyển sang cùng với các thương nhân đầu mối tiếp tục xuất khẩu xăng dầu theo kế hoạch.
Đã được Bộ phân giao từ năm 2022 và nhập khẩu bổ sung nên tháng 3, nguồn cung cho xăng dầu trong nước sẽ cơ bản.